Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phá thành công chuyên án 270N về tội phạm mua bán người.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới vùng biển.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2019, một người phụ nữ hiện đang cư trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị một đối tượng tên Hải làm nghề môi giới thuyền viên đi biển, rụ rỗ và lừa bán cho một quán karaoke.
Để hoạt động mại dâm.
Đến ngày 28 tháng 6, người phụ nữ này trốn thoát khỏi quán karaoke và trình báo sự việc với Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay sau khi nhận được tin tố giác, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các cơ quan nghiệp vụ.
Tiến hành điều tra xác minh làm rõ, quyết định thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Trần Văn Hải.
Trú tại tỉnh Bến Tre về hành vi mua bán người, đồng thời bàn giao toàn bộ hồ sơ.
Tăng vật vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra theo thẩm quyền.